Công an thành phố Vinh, Nghệ An đang tiếp tục điều tra nguyên nhân xảy ra vụ nổ súng tại quán cà phê trên đường Đinh Công Tráng, thành phố Vinh xảy ra vào sáng nay.
Thời điểm xảy ra vụ việc tại quán cà phê số 1 đường Đinh Công Tráng, nhiều người trong quán hốt hoảng và người dân xung quanh bỏ chạy sau khi nghe tiếng súng nổ.
Tại hiện trường, một người đàn ông bị thương được đưa đến bệnh viện cấp cứu, nạn nhân là một giám đốc doanh nghiệp trên địa bàn Nghệ An.
Sau hơn một giờ điều tra, công an thành phố Vinh đã bắt được đối tượng gây ra vụ nổ súng trên.
Bước đầu cơ quan công an đã thu giữ được khẩu súng và đưa đối tượng về trụ sở công an để làm việc.